Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Điện Biên cho biết trong quá trình làm nhiệm vụ tại km 15 quốc lộ 12 thuộc địa phận xã Mường Pồn, huyện Điện Biên.
Tổ công tác đã kiểm tra hai xe ô tô khách biển kiểm soát 27H 2463 và xe ô tô con biển kiểm soát 27A 04352.
Tăng vật thu giữ một khối lượng lớn động vật hoang dã gồm 33 cá thể đông lạnh cầy voi mốc, trọng lượng 99,5 kg, hai cá thể đông lạnh khỉ mặt đỏ.
Trọng lượng 18 kg, hai cá thể đông lạnh hoãng, trọng lượng 25,5 kg, 9 cá thể giòn còn sống, trọng lượng 23 kg, một cá thể cầy voi mốc còn sống, trọng lượng 3 kg.
Bước đầu, đối tượng Đào Văn Châu sinh năm 1990, Nguyễn Văn Mến sinh năm 1981, cùng có hộ khẩu thường trú tại đội 14.
Thôn Hoàng Công Chất, xã Thanh An, huyện Điện Biên và Lò Văn Trưởng, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại bản Nà Muông, xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên. Đông khai nhận.
Động vật hoang dã này được thuê vận chuyển từ Mường Nhé về Điện Biên để tiêu thụ.
Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã bàn giao số tang vật trên cho Kiểm lâm tỉnh để tiếp tục đấu tranh làm rõ.